Để không bỏ sót, không trùng lắp người thụ hưởng, UBND các phường xã trên địa bàn Đà Nẵng đang tích cực triển khai công tác rà soát kỹ, đảm bảo hỗ trợ đúng đối tượng.
Thành phố Đà Nẵng sẽ chi khoảng 300 tỷ đồng cho gần 110 đối tượng, hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Qua quá trình ra soát, cơ bản danh sách đã được các bộ phận liên quan thống nhất, chuẩn bị cho công tác xét duyệt.
Đến ngày 15 tháng 4, Ủy ban nhân dân các quận, huyện sẽ tổng hợp danh sách để tiến hành xét duyệt.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng đang gấp rút triển khai những giải pháp đồng bộ để nguồn hỗ trợ sẽ đến với người lao động.
Hộ kinh doanh bị ảnh hưởng do dịch COVID-19 sớm nhất, giúp họ giảm bớt gánh nặng về kinh tế, ổn định cuộc sống.